Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lê Ngọc Hà, trú tại thôn Tân Phúc Thành.
Xã Kỳ Lợi, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình đấu tranh, Lê Ngọc Hà khai nhận tháng 3 năm 2021.
Lê Ngọc Hà quen biết chị Trần Thị Niềm.
Sau một thời gian quen biết, để có tiền đánh bạc, Lê Ngọc Hà đã đưa ra thông tin gian dối với chị Niềm là.
Giao thông với một người đàn ông và cần tiền để đền bù lo viện phí rồi vay tiền chị Niềm.
Trong tháng 4 và tháng 5 năm ngoái, chị Niềm đưa tiền mặt và chuyển vào tài khoản cho Lê Ngọc Hà nhiều lần.
Với tổng số tiền 718 triệu đồng.
Số tiền này Hà sử dụng để đánh bạc và tiêu xài cá nhân.
Sau đó Lê Ngọc Hà tiếp tục đưa ra thông tin gian dối với chị Niềm.
Là Hà đang thi công một dự án lớn ở Thanh Hóa nên cần huy động vốn.
Từ tháng 5 đến tháng 10 năm 2021, chị Niềm chuyển vào tài khoản cho Lê Ngọc Hà nhiều lần.
Với tổng số tiền hơn 3,3 tỷ đồng.
Số tiền này Hà sử dụng để đánh bạc, tiêu xài cá nhân hết và không có để trả lại cho chị Niềm.
Tổng số tiền Lê Ngọc Hà lừa đảo chiếm đoạt của chị Trần Thị Niềm là hơn 4 tỷ đồng.